hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vaccine phòng ngừa COVID-19 do Bộ Công an đề xuất, nghiên cứu, thiết kế, xây dựng được ứng dụng trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đồng ý đề xuất của Bộ Công an giao Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Công an và Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thực hiện triển khai hệ thống.
Theo đó, hệ thống gồm hai phân hệ, phân hệ quản lý di biến động của người dân trong vùng dịch và phân hệ quản lý tiêm chủng vaccine phòng ngừa COVID-19.
Tại buổi làm việc, Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông đã cơ bản đồng ý triển khai hệ thống theo đề xuất của Bộ Công an.
Để triển khai hệ thống đảm bảo đồng bộ, hiệu quả, các đơn vị nghiệp vụ của ba bộ sẽ tiếp tục làm việc thống nhất về mặt kỹ thuật, phương pháp và các điều kiện triển khai.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị cần đẩy nhanh tiến độ triển khai hệ thống, sớm đưa hệ thống vào hoạt động trên toàn quốc.
Trong đó xác định việc phục vụ người dân là trung tâm phát triển của hệ thống này.
Việc đưa vào hoạt động hệ thống quản lý di biến động công dân vùng dịch và quản lý tiêm chủng vaccine phòng ngừa COVID-19 cũng nhằm đáp ứng yêu cầu cao hơn về công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Trong đó xác định chính xác thông tin của công dân trên toàn quốc khi được đối chiếu trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cũng như kịp thời tiến hành truy vết công dân nghi nhiễm dựa trên công tác quản lý cư trú.
Đồng thời quản lý tập trung dữ liệu công dân được tiêm chủng vaccine COVID-19 thống nhất toàn quốc trên nền tảng dữ liệu dân cư.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Bộ Công an đã họp trực tuyến với Bộ Chỉ huy Tiền phương phía Nam và các bệnh viện.
Bệnh viện 199, Bệnh viện 30 tháng 4. Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch Bộ Công an.
Chủ trì cuộc họp. Bên cạnh nắm bắt kịp thời diễn biến tình hình dịch bệnh và những khó khăn vướng mắc trong công tác phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh ở thời điểm này.
Tại cuộc họp, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn cũng đặc biệt nhấn mạnh đến công tác chăm sóc, điều trị tốt cho cán bộ chiến sĩ cũng như các can phạm nhân mắc COVID.
Theo báo cáo, hiện tại Công an thành phố Hồ Chí Minh đang vào cuộc tích cực, tham mưu đề xuất với thành phố để có các biện pháp cùng nhân dân chấp hành tốt việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Theo đó, các shipper phải đeo băng, hoạt động trong phạm vi một quận để giảm tài bớt lưu lượng trên đường.
Xe vận tải có mã QR code vẫn phải có logo riêng của thành phố để tránh đi sâu vào nội đô.
Bên cạnh đó, tuyên truyền, phát huy vai trò của nhân dân, các tổ Covid cộng đồng để bảo vệ vùng xanh.
Với sự nỗ lực của lực lượng y tế tại chỗ và sự chi viện kịp thời của các bác sĩ, nhân viên y tế từ các bệnh viện của Bộ Công an.
Đến nay, sức khỏe các cán bộ chiến sĩ mắc.
Covid 19 tương đối tốt, không có trường hợp nặng phải thở máy.
Cùng với đó, tình hình chăm sóc và điều trị cho các can phạm nhân mắc COVID-19 tại các trại giam khu vực phía Nam đang tốt lên.
Nhiều can phạm nhân âm tính với virus SARS-CoV-2 và đang được lên phương án sàng lọc để tiêm vaccine phòng COVID-19.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn hoan nghênh, đánh giá cao sự nỗ lực của Công an thành phố Hồ Chí Minh và lực lượng y tế chi viện hỗ trợ thời gian qua.
thứ trưởng nguyễn văn sơn hoàn ngành đánh giá cao sự nỗ lực của công an tp hcm và lực lượng y tế chi viện hỗ trợ thời gian qua
thứ trưởng nguyễn văn sơn hoàn ngành đánh giá cao sự nỗ lực của công an tp hcm và lực lượng y tế chi viện hỗ trợ thời gian qua
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh tình hình dịch bệnh tại các trại giam, trại tạm giam dù đã được kiểm soát nhưng vẫn còn nguy cơ bùng phát trở lại.
Đây cũng là thời điểm để nhìn nhận, đánh giá những sơ hở thiếu sót và đề ra các biện pháp nghiêm ngặt hơn trong phòng chống dịch bệnh tại các cơ sở giam giữ.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục phối hợp với Bệnh viện 30 tháng 4, Bệnh viện 199, lực lượng y tế tại các trại giam chăm sóc điều trị để cán bộ chiến sĩ thực sự yên tâm công tác.
Bảo vệ sức khỏe cán bộ chiến sĩ lâu dài. Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng lưu ý cần có phương án thay đổi quân số sau một tháng chi viện để đảm bảo sức khỏe cho các bác sĩ, nhân viên y tế.
Tuy nhiên, vẫn phải giữ lại những người thiện chiến nhất để làm bộ khung tiếp tục cùng với lực lượng chi viện mới làm chủ trận địa, giữ vững thành quả phòng chống dịch.
Thưa quý vị, Việt Nam đã chính thức phát động chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử với mục tiêu tiêm cho khoảng 75 triệu người với 150 triệu mũi tiêm trong nửa cuối của năm 2021 và đầu năm 2022.
Đây là sự cố gắng rất lớn. Tính đến thời điểm này, sau gần một tháng phát động, chiến dịch đã thu được những thành công nhất định. Điều này có ý nghĩa quan trọng, khẳng định thông điệp quyết tâm rất cao của Đảng, Nhà nước cùng toàn thể nhân dân Việt Nam trong kiềm chế, đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân.

điều này có ý nghĩa quan trọng khẳng định thông điệp quyết tâm rất cao của đảng nhà nước cùng toàn thể nhân dân việt nam trong kiểm chế đẩy lùi dịch bệnh